Tại kỳ họp thứ 17, Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Tháp khóa 9 nhiệm kỳ năm 2001.
Đã biểu quyết bầu chủ tịch và hai phó chủ tịch ubnd tỉnh.
Đại biểu đã biểu quyết bầu ông Phạm Thiện Nghĩa, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, bầu hai đại biểu Quốc hội, Ủy viên Thượng Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Là ông Trần Trí Quang, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải và ông Huỳnh Minh Tuấn, Bí thư Thành ủy Hồng Ngự.
Giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, đồng thời tiến hành miễn nhiệm các chức vụ đối với Phó Chủ tịch.
Hội đồng nhân dân tỉnh Trần Anh Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Nguyễn Văn Dương.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Nguyễn Thanh Hùng.